Các bậc lãnh đạo tiền bối, sự hy sinh vô bờ bến của các mẹ Việt Nam anh hùng.
Của đồng bào, đồng chí, chiến sĩ cả nước vì độc lập, tự do của dân tộc.
Vì hạnh phúc của nhân dân.
Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện hiệu quả.
Chính sách an sinh xã hội, chăm lo chu đáo đời sống vật chất tinh thần.
Cho gia đình chính sách, hộ nghèo với tổng kinh phí hơn 1.540 tỷ đồng.
Chính quyền thành phố đã tổ chức nhiều chương trình vui xuân đón Tết.
Cho hàng ngàn công nhân, người lao động.
Sinh viên học sinh, trẻ em nghèo, người khuyết tật, vân vân.
Với tên gọi như Tết Sum Vầy 2019, Xuân Yêu Thương, Tổ ấm ngày xuân.
Chuyến xe thanh niên công nhân về quê đón Tết, vân vân.
Đã góp phần mang đến cái Tết đầm ấm cho mọi người.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố cho biết.
Năm nay, số đối tượng chăm lo được mở rộng hơn so với năm ngoái.
Là những người chăm sóc mẹ Việt Nam anh hùng.
Chăm sóc thương bệnh binh đặc biệt đều được tặng quà.
Ban quản lý đường sắt.
Đô thị Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Trong năm 2020, đơn vị phấn đấu đưa tuyến đường sắt Metro số 1.
Đến thời điểm này, dự án Metro số 1 đã đạt 67% tổng khối lượng thi công.
Dù gặp phải một số khó khăn như phải hoàn thiện cơ sở pháp lý.
Và điều chỉnh dự án đầu tư, tổng mức đầu tư, chậm bàn giao mặt bằng, v.v.
Đã ảnh hưởng đến tiến độ chung.
Trong năm 2019, Ban Quản lý Đường sắt Đô thị tập trung triển khai nhiều giải pháp.
Để đẩy nhanh tiến độ thi công, phấn đấu hoàn thành 80% khối lượng dự án.
Và trong năm 2020, đưa dự án Metro số 1 vào vận hành.
Tuyến metro số 1 được khởi công từ tháng 8 năm 2000.
Đây là tuyến metro đầu tiên trong mạng lưới 8 tuyến metro của thành phố Hồ Chí Minh.
Đã được quy hoạch.
Kết thúc đợt nghỉ Tết Kỷ Hợi, tuần qua, hàng vạn người dân đã quay trở lại.
Thành phố Hồ Chí Minh để lao động, học tập, khiến cho giao thông các khu vực.
Cửa ngõ và thành phố trở nên đông đúc.
Các phương tiện di chuyển khó khăn, một số nơi ùn ứ cục bộ.
Tuy nhiên, nhìn chung không xảy ra tình trạng ùn tắc kéo dài.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai.
Nhiều tổ chức công tác điều tiết tại các giao lộ, điểm nóng có nguy cơ ùn tắc.
Giao thông như cầu Bình Điền, bến xe miền Tây, bến xe miền Đông, v.v.
Tình trạng ùn tắc chỉ xảy ra tại các tuyến đường cửa ngõ dẫn về thành phố Hồ Chí Minh.
Như Long An, Đồng Nai, v.v.
Riêng khu vực nội thành, các phương tiện di chuyển khá thuận lợi do có sự hướng dẫn.
Điều tiết kịp thời của lực lượng chức năng.
Nhiều trường hợp vi phạm các lỗi như đi không đúng làn đường.
Chở quá số người quy định, dừng đỗ trái phép đã bị lực lượng chức năng xử lý nghiêm.
Thưa quý khán giả, trạm cấp cứu.

Hiện phủ khắp 24 quận huyện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã hỗ trợ rất tốt cho công tác cứu chữa kịp thời người bệnh.
Với sự linh hoạt trong phối hợp thực hiện giữa Trung tâm điều hành 115 thành phố.
Và các trạm vệ tinh đặt tại các cơ sở y tế, tuyến viện hiệu quả cấp cứu người bệnh.
Đã được nâng lên rõ rệt.
Chỉ cần sau khi tiếp nhận thông tin yêu cầu hỗ trợ.
Trong thời gian nhanh nhất, lực lượng 115 sẽ có mặt cấp cứu người bị nạn kịp thời.
Có đến phòng điều hành thuộc Trung tâm cấp cứu 115 Thành phố Hồ Chí Minh.
Mới thấy được tinh thần làm việc luôn khẩn trương và tập trung cao độ của nhân viên tại đây.
Mọi ngày như một, các kiếp trực phải bảo đảm sẵn sàng xuất phát đến nơi cấp cứu người bệnh.
Khi nhận được điện thoại yêu cầu hỗ trợ.
Đây là một ca triển khai đi cấp cứu người bệnh bị đột quỵ.
Xảy ra tại một phòng khám đa khoa tư nhân tại quận 6.
Ngay khi nhận được tin báo, xác định địa điểm.
Ekip gồm một bác sĩ và hai điều dưỡng ngay lập tức xuất phát.
Tranh thủ thời gian nhanh nhất có mặt tại hiện trường hỗ trợ cho người bệnh.
Thì qua cái tổng đài 115 á, thì có những em đó trực.
Thì khi tiếp nhận thì người dân gọi vô bất cứ hình thức nào.
Từ điện thoại bàn hay là điện thoại di động.
Thì ở đây nó vô đầu số 115 thôi.
Thì khi tiếp nhận thì mấy em nó sẽ hỏi là bệnh nhân nó bị như thế nào.
Rồi địa chỉ, họ và tên.
Tại ghi ra là cái lý do gọi, số điện thoại.
Số người cần liên lạc.
Bệnh lý của bệnh nhân đang gọi là cần gì.
Thì khi đó là mình sẽ xuất xe đi trong thời gian từ 2 tới 3 phút.
Là phải được ra là và lên xe đi ra tới hiện trường.
Thì cái khoảng thời gian mà tối đa mà tới trong cái cự ly nếu không kẹt xe.
Thì khoảng từ 5 tới 10 phút là phải tới được cái nơi bệnh nhân.
Qua ghi nhận, bình quân phòng điều hành trung tâm cấp cứu 115.
Tiếp nhận khoảng 100 cuộc gọi một ngày.
Với đại đa số các ca cấp cứu là do tai nạn giao thông, tai nạn lao động.
Hoặc yêu cầu hỗ trợ từ các phòng khám y tế tuyến quận huyện, v.v.
Và khả năng trung tâm đáp ứng đạt 60.
Trung tâm đang cố gắng để chỉ số này tăng dần.
Hiện nay, trung tâm đã vận hành hệ thống điều hành cấp cứu 115 thông minh.
Hoàn toàn bằng công nghệ thông tin.
Ngay khi nhận được yêu cầu hỗ trợ qua tổng đài.
Nhân viên trực sẽ hướng dẫn trực tiếp cho người cung cấp tin báo.
Để có thể sơ cấp cứu ban đầu cho người bị nạn đúng.
Cùng với đó là ekip cấp cứu khẩn trương xuất phát đến địa điểm cần hỗ trợ.
Xe cấp cứu của trung tâm sẽ đến nơi nhận bệnh chỉ trong vòng 10 phút.
Từ khi có cuộc gọi.
Do trung tâm đã có mạng lưới cấp cứu phủ khắp 24 quận huyện.
Đội cấp cứu sau khi tới hiện trường sẽ thực hiện sơ cấp cứu.
Sau đó vận chuyển người bệnh đến bệnh viện gần nhất.
Có chuyên khoa phù hợp với tình trạng bệnh lý để tiếp tục điều trị.
Trường hợp điểm cấp cứu xa trung tâm.
Phòng điều hành sẽ phối hợp với các tuyến bệnh viện vệ tinh gần nhất.
Để điều động lực lượng đến hỗ trợ cấp cứu.
Để nâng cao hiệu quả hoạt động.
Hơn 5 năm qua.
Ngành y tế thành phố đã triển khai xây dựng mô hình trạm y tế vệ tinh.
Tại các bệnh viện tuyến quận huyện.
Kể cả bệnh viện tư nhân, để sẵn sàng cấp cứu người bệnh.
Hiện toàn thành phố đã có 28 trạm y tế vệ tinh.
Mục tiêu mà Trung tâm 115 hướng đến là cấp cứu kịp thời khi người dân có yêu cầu.
Điều này đã chứng minh tính hiệu quả của trung tâm cấp cứu 115 theo mô hình mở.
Mới đây, người dân huyện Củ Chi thuộc các xã tiếp giáp với huyện Hóc Môn và tỉnh Bình Dương như.
Tân Thạnh Tây, Tân Thạnh Đông, Phú Hòa Đông, Trung An, Hòa Phú, v.v.
Rất vui mừng vì ngành y tế thành phố vừa đưa vào hoạt động phòng khám đa khoa Tân Quy.
Giúp cho việc chăm sóc sức khỏe của người dân được thuận tiện hơn.
Dịp này, Trung tâm cấp cứu 115 cũng phối hợp với Bệnh viện Đa khoa Nguyễn.
Củ Chi khánh thành trạm cấp cứu vệ tinh 115 đặt tại phòng khám đa khoa Tân Quy.
Đây là trạm cấp cứu 115 thứ 28 của thành phố và thứ ba của huyện Củ Chi.
Trước khi đội ngũ cấp cứu 115 về đây hoạt động thì đã được bệnh viện cho đi học ở tuyến trên. Rồi hàng.
Hàng định kỳ thì bệnh viện còn cho tụi em tập huấn cấp cứu hồi sức ban đầu.
Cấp cứu bệnh nhân chấn thương hay là bệnh nhân ngưng tim ngưng thở, nói chung là rất là nhiều.
Nhờ đó mà sau khi về đây công tác thì tụi em nói chung là không có gặp khó khăn gì.
ở trong công tác dưới lúc một trăm mười năm
Bệnh viện thì cung cấp đầy đủ thuốc, trang thiết bị để tụi em sơ cấp cứu hay là cấp cứu 115 rất là thuận lợi.
Phòng khám cũng đã có là đã trở thành trạm cấp cứu vệ tinh.
Năm của 115 nên đã xử trí rất nhiều ca của cấp cứu và ở các khu vực xung quanh đây và cũng có ở gần xã.
Với là Bình Dương, Hóc Môn có ca ở cách đây khoảng tầm hơn 10 cây, bệnh nhân bị chấn thương ngực kín.
Các bác sĩ và điều dưỡng, nhân viên y tế ở đây đã chạy tới rất là nhanh và đã xử trí kịp thời cho bệnh nhân.
Bệnh nhân có khó thở, ta cho bệnh nhân thở oxy, giải phóng đường thở cho bệnh nhân và đưa bệnh nhân đến bệnh viện gần nhất để xử trí kịp thời.
Nhà ở đây nè, nhưng mà mình cứ nghĩ là chắc cái này là nó cũng nhỏ, nó cũng không có hay bằng Củ Chi.
Thì mình không có lên. Nhưng mà giờ nghe mấy người ta đi về người ta nói thì cũng nhiều cũng không được.
Ấy thì thôi mình ghé mình khám.
Bởi vì uống thuốc hàng tháng, hàng tuần ở Củ Chi cứ tới tuần nửa kỳ phải đi lên lấy thuốc uống.
Nên mỗi lần hết là phải đi lấy, rồi nay ở gần thì mình đỡ một chút.
Trạm cấp cứu 115 đặt tại phòng khám đa khoa Tân Quy có hệ thống xe cứu thương đúng chuẩn.
Hoạt động 24 trên 24 giờ cùng với đội ngũ cấp cứu viên tận tâm.
Luôn sẵn sàng đáp ứng nhu cầu cấp cứu ngoại viện của người dân quanh địa bàn.
Trạm được Bệnh viện huyện Củ Chi tăng cường đội ngũ y bác sĩ nhiều kinh nghiệm thuộc các phòng khám chuyên khoa.
Để bảo đảm chất lượng khám chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe cho người dân.
Thực tiễn cho thấy, hoạt động cấp cứu ngoại viện thông qua trạm cấp cứu vệ tinh 115 triển khai hiệu quả.
Đã gắn kết chặt chẽ với quy trình báo động đỏ ngoại viện.
Giúp công tác cứu chữa người bệnh được thực hiện tốt hơn so với trước đây.
Thì sự phối hợp nhịp nhàng giữa bệnh viện và trung tâm thì là khi có cuộc gọi ở gần khu vực đó.
Thì trung tâm 15 sẽ gọi điện thoại báo cho cái trạm cấp cứu vệ tinh đó là địa điểm mà rước bệnh nhân ở đâu.
Hay là địa điểm cấp cứu ở đâu thì trong vòng 2 đến 5 phút là xe cái đội cấp cứu và xe là xuất phát khỏi cái nơi.
Xuất phát đến cái nơi mà tiếp cận bệnh nhân liền mà mình rất là hiệu quả.
Thay vì nếu mà không được cấp cứu kịp thời, bệnh nhân có thể là trước khi nhân viên y tế tới.
Mình sơ cứu không đúng nè thì sẽ làm nặng nề thêm tình trạng bệnh.
Hoặc là mình sơ cứu không kịp thì người ta sẽ bị sốc trước khi mà vào bệnh viện.
Thì sẽ làm nặng nề hơn tình trạng và có thể là không cấp cứu được.
Trường hợp người dân bị không may bị tai nạn hoặc bị bệnh nặng diễn tiến đột ngột trên đường.
Thì với mạng lưới cấp cứu ngoại viện này và cuộc gọi 15 thì xe cứu thương sẽ tiếp cận nhanh nhất.
Và khi tiếp cận sau khi sơ cấp cứu thấy tình trạng này cần phải can thiệp khẩn cấp.
Thì cái ekip.
Đi cấp cứu ngoài bệnh viện có thể báo động đỏ về bệnh viện mà có thể can thiệp được.
Để bệnh viện sẵn sàng tiếp nhận và huy động toàn bộ nguồn lực trong bệnh viện khi tiếp nhận bệnh nhân.
Thực tiễn đã nhiều trường hợp đã triển khai thành công với sự phối hợp này.
Trước năm 2013, thành phố Hồ Chí Minh chỉ có một địa điểm cấp cứu duy nhất.
Sau khi Trung tâm cấp cứu 115 được chính thức thành lập.
Thì đến nay đã hình thành nên mạng lưới cấp cứu 115 phủ khắp 24 quận huyện.
Ngoài những thuận lợi, qua thực tế.
Hoạt động của Trung tâm cấp cứu 115 còn gặp những trở ngại khách quan.
Ảnh hưởng đến hiệu quả công việc.
Trung tâm cấp cứu 115 là một trung tâm độc lập.
Thu nhập thấp nhưng áp lực công việc lại lớn.
Do vậy, còn gặp nhiều khó khăn trong tuyển dụng.
Ngoài ra, có thể kể đến tình trạng tin báo cấp cứu 115 giả.
Hay những cuộc gọi quấy phá xảy ra rất thường xuyên.
Nhưng đến nay chưa có giải pháp khắc phục hiệu quả.
Cái trường hợp này thì nó cũng xảy ra rất là nhiều.
Nhưng mà anh em ở đây thì nó cũng có kinh nghiệm rồi.
Khi nó phân tích về cái chọn lọc mà gọi phá thì nó cũng đã phân tích.
Thì cái đó là có xuất xe cấp cứu hay không.
Nhưng có những cái trường hợp cũng phải xuất xe.
Nếu mình nghi ngờ cái đó là đúng hoặc là sai.
Thì cái mình xuất đi tới bệnh nhân lỡ khi cần thiết là có thì như thế nào.
Mà không có thì như thế nào.
Thì bây giờ một cái xuất xe tới cái hiện trường trước.
Thì nhiều số thì mấy anh em bảo vệ là tới thì không có.
Nhưng mà mình vẫn xuất xe, nhiệm vụ của mình là.
Khi cần, người nhân dân cần là mình phải xuất xe để cấp cứu.
Cấp thời liền để cho về cái chăm sóc y tế theo chỉ đạo của Sở Y tế, của Ủy ban.
Nói chung là của ngành.
Về cái cuộc gọi vào mà tin báo giả.
Hay là những cái thông tin không chính xác.
Hay là người ta gọi là hay gọi là quậy phá.
Thì cái chuyện này á thì nó có không những trung tâm cứu 1 năm.
Mà 113, 14 cũng có.
Và kể cả những cấp cứu ngoại viện của các nơi trên thế giới.
Thì tỷ lệ này cũng không có thấp đâu.
Tuy nhiên khi mà chúng tôi đã trực cấp cứu.
Thì các anh em bao giờ có cái tiêu chí rằng.
Đó là trên tinh thần lúc nào.
Cái cuộc gọi đó cũng là cuộc gọi thật.
Cho đến khi chúng ta loại trừ.
Bất cứ một tình huống báo động giả nào.
Thì chúng tôi cũng cố gắng đến tiếp cận hiện trường.
Nếu như có tình trạng mà đe dọa tính mạng của bệnh nhân.
Thì nó có hai cái giải pháp.
Một là gì trong quá trình mà mình hỏi trao đổi.
Thì nghi ngờ thì mình hỏi một thời gian nào đó.
Thì rõ ràng bên kia cũng sẽ tự động cúp máy.
Còn nếu như chúng tôi không thể nào mà loại trừ được.
Thì chúng tôi vẫn đáp ứng đi cấp cứu khi đến nơi.
Xác lập tại đó thì thông tin giả thì mình chấp nhận.
Thưa quý vị, với những hoạt động hiệu quả thiết thực mang lại.
Trạm cấp cứu 115 được người dân rất đồng tình ủng hộ, đón nhận.
Tuy vậy, thực tế Trung tâm cấp cứu 115 thành phố.
Đang gặp phải trở ngại lớn khi mở rộng quy mô hoạt động.
Nâng cao chất lượng phục vụ, đó là tình trạng cán bộ, nhân viên nghỉ việc nhiều.
Để có cái nhìn cận cảnh hơn về vấn đề này.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi ngắn.
Với lãnh đạo Trung tâm cấp cứu 115 Thành phố Hồ Chí Minh.
Trước tiên xin cảm ơn ông Đỗ Ngọc Chánh.
phó giám đốc trung tâm cấp cứu một trăm mười năm thành phố hồ chí minh
Đã trả lời cuộc trao đổi của truyền hình nhân dân.
Thưa ông, thì ngoài những kết quả mà rõ nét của trung tâm đạt được thời gian qua.
Thì ông có thể cho biết một số cái trở ngại mà trung tâm gặp phải.
Đặc biệt là cái sự biến động về nhân lực khi mà nhiều người xin nghỉ việc.
Đâu là cái nguyên nhân dẫn đến cái tình trạng đó thưa ông?
Trong năm vừa qua thì trung tâm cũng gặp phải một số vấn đề khó khăn.
Về vấn đề khó khăn mà nổi trội nhất đó là cái vấn đề nhân lực của trung tâm.
Bởi vì trung tâm cấp cứu 115 là một cái trung tâm mà không dừng lưu và phục vụ cho cộng đồng.
Cái điều đó nó làm cho một số nhân lực mà chính yếu, đặc biệt là nhân lực về bác sĩ.
Thì họ không có một cái môi trường mà thực hành trong nội viện để mà nâng cao trình độ chuyên môn sâu hơn.
Cho nên là cái điều đó làm cho họ tìm một môi trường khác hơn.
Còn trung tâm cứu 5 thì trong một thời gian ngắn hạn.
Họ có một kỹ năng về cấp cứu tốt về hiện trường.
Là lúc đó đối với họ đó là đứng về mặt khoa học như vậy là họ tốt rồi.
Cái thứ hai nữa, ngoài về vấn đề mà cái nghiệp vụ chuyên môn.
Ở trung tâm cứu 15 cũng là một trung tâm không dự lưu và cái nguồn thu rất là hạn chế.
Thành ra cái thu nhập của nhân viên cũng rất là thấp so với các đơn vị khác.
Cái điều đó cũng ảnh hưởng đến cái cuộc sống của họ.

cái điều đó cũng ảnh hưởng đến cái cuộc sống của họ đó cũng là hai nguyên nhân chính mà là trung tâm cấp cứu một trăm mười năm

Hiện trung tâm lại có những cái giải pháp gì mà để cho người lao động gắn bó lâu dài với công việc ở đây?
vậy hiện trung tâm đã có những giải pháp gì để cho người lao động gắn bó lâu dài với công việc ở đây

Xin cũng có một số giải pháp và xin chủ trương từ Ủy ban nhân dân thành phố và Sở Y tế.
Cái thứ nhất là cái tăng cường về vấn đề.
Chuyên khoa sâu hoặc là một cái lĩnh vực mà chuyên ngành về cấp cứu ngoại viện đó là không.
Những việc cấp cứu ngoài hiện trường nhưng cũng có thể tăng cường lên là chăm sóc sức khỏe tại.
Nhà hay là những dịch vụ khác, dịch vụ về vận chuyển rồi phục vụ các lễ hội công tác.
Tăng thêm về cái khoản lương và điều đặc biệt là chúng tôi sẽ đi sâu vào cái chuyên ngành về cấp cứu.
Ngoài viện và sẽ cử một số anh em bác sĩ trẻ, điều dưỡng và y sĩ sẽ đi học ở nước ngoài tham.
Quan nước ngoài được tìm hiểu cái mô hình chuyên sâu về cấp cứu ngoại viện và đặc biệt là nó có một.
Cái mã ngạch nghề nghiệp rõ ràng cho cái đội ngũ cấp cứu ngoại viện. Cái nữa là bắt đầu chúng ta sẽ chuyển.
Đối với một số các dịch vụ chẳng hạn như là huấn luyện về sơ cứu cộng đồng, huấn luyện cho các cái phòng.
khám ngồi trú các chuyên khoa khác mà ngồi trú các chuyên khoa khác mà ngồi trú các chuyên khoa khác mà ngồi
Bệnh viện thì đó là thuộc trách nhiệm của bác sĩ điều dưỡng của trung tâm cứu năm mà huấn luyện cho.
Họ có những kỹ năng sơ cứu ban đầu và cũng đó chính là cái sự hấp dẫn của nhân lực ở đây đi sâu.
Vào cái chuyên môn, cái lĩnh vực cấp cứu ngoại viện mà thế giới đã đi lâu rồi, đó là cái chữ mà người ta hay.
Dùng đó là paramedic, tức là chuyên viên cấp cứu trước viện. Đó là cái nghề nghiệp rõ ràng. Thì bước.
Đầu chúng tôi cũng đã thuyết phục được một số anh em ở lại gắn bó với trung tâm. Một lần nữa xin cảm ơn bác.
Sĩ Đỗ Công Chánh đã trả lời cuộc trao đổi của truyền hình nhân dân. Cảm ơn bạn. Thưa quý khán giả.
Có thể thấy, việc giữ người để nâng cao chất lượng hoạt động cấp cứu 115 thực sự là câu chuyện không.
Dễ thực hiện trong thời gian ngắn. Dù vậy, qua thực tế triển khai, mô hình trạm cấp cứu 115 kết hợp cùng.
Quy trình báo động đỏ mà ngành y tế thực hiện đã thực sự giúp ích rất nhiều cho công tác cấp cứu, chăm sóc.
Sức khỏe người dân tại thành phố Hồ Chí Minh. Đến đây, chúng tôi xin khép lại chương trình Thành phố.
Hồ Chí Minh hôm nay. Một lần nữa, xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Mời Thư Từ.
Liên lạc, xin quý vị và các bạn liên lạc qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com. Xin.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong lần phát sóng tiếp theo.